Thưa quý vị, từ công tác siết chặt quản lý địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát việc nhân dân chấp hành quy định giãn cách xã hội trong phòng chống dịch Covid-19 và đảm bảo an ninh trật tự tại quận.
Công an quận Đống Đa của thành phố Hà Nội đã phát hiện một vụ tàng trữ vũ khí quân dụng số lượng lớn và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vụ việc cho thấy các đối tượng hình sự bằng nhiều cách thức vẫn tàng trữ các loại vũ khí quân dụng, tiềm ẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Công an phường Nam Đồng qua công tác tuần tra nắm tình hình địa bàn đã phát hiện chiếc xe ô tô màu trắng hiệu Mazda đậu trên đường Trần Hữu Tước có biểu hiện nghi vấn.
Ngay sau đó, đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa phối hợp cùng công an phường Nam Đồng tổ chức điều tra, rà soát và phát hiện bên trong xe có một khẩu súng ngắn.
Tiếp tục áp dụng biện pháp phục kích, tổ công tác đã bắt giữ các đối tượng liên quan.
Trong đó có đối tượng có hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng là Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1978, là đối tượng cộm cán đã có 5 tiền án, một tiền sự.
Và đối với công an nói chung thì cái nhiệm vụ tiên quyết thì vẫn là cái nhiệm vụ phòng chống tội phạm. Thì bên cạnh cái nhiệm vụ phòng chống dịch thì đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa vẫn kiên quyết trong quá trình đấu tranh phòng tội phạm để thực hiện nhiệm vụ kép là ngoài cái việc phòng chống dịch thì vẫn đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn quản lý.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Tiến Dũng về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Mạnh Dũng và Đào Việt Ly về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của Nguyễn Tiến Dũng tại phường Định Công, quận Hoàng Mai.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng kíp, một súng hơi tự chế, 65 viên đạn và một mô hình lựu đạn.
Khám xét tại nhà Đào Việt Ly đã thu giữ 1,14 gam ma túy ketamin, 1,178 gam methamphetamine và một số dụng cụ để sử dụng ma túy. Đối tượng Dũng đã khai nhận là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng mua ở trên mạng và sưu tầm trong khoảng thời gian khác nhau, chứ không phải mua cùng một lúc. Và ngoài súng đấy thì còn có đạn quân dụng nữa.
tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà đào việt ly đã thu giữ bảy khẩu súng quân dụng một khẩu súng kíp một súng hơi tự chế sáu mươi năm viên đạn và một mô hình lựu đạn
tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà đào việt ly đã thu giữ bảy khẩu súng quân dụng một súng hơi tự chế sáu mươi năm viên đạn và một mô hình lựu đạn

Từ đó góp phần thực hiện thành công nhiệm vụ kép của lực lượng công an, vừa tham gia phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội.